Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Quốc hội thảo luận tại hội trường về báo cáo nghiên cứu khả thi về dự án Cảng hàng không quốc tế Long Thành giai đoạn 1.
Tại buổi thảo luận, nhiều đại biểu quan tâm đến tổng mức đầu tư, hình thức đầu tư và phương án huy động vốn vào dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành giai đoạn.
Một số đại biểu cho rằng Quốc hội nên cân nhắc về việc lựa chọn giao cho Tổng công ty Hàng không Việt Nam, doanh nghiệp có 95% vốn nhà nước, 3 đến 4 hạng mục đầu tư chính.
Bởi lẽ thủ tục huy động vốn của một doanh nghiệp rất phức tạp, nhưng nếu rủi ro, nhà nước vẫn phải chịu.
Chúng ta đã có bài học từ 12 đại dự án từng bị thua lỗ khi giao cho doanh nghiệp nhà nước trước đó. Như trong hồ sơ dự án nói rằng là ACV có năng lực.
Mạnh có nguồn thu sẵn sàng của 21 cảng hàng không để bù đắp thiếu hụt dòng tiền, nhưng đến thời điểm hiện tại thì chỉ có 8 trên 21 cảng hàng không nội địa có thu đủ chi và có lãi. Đồng nghĩa với việc 13 trên 21 cảng hàng không còn lại vẫn phải bù lỗ và chưa thể đóng góp nguồn vốn cho ACV trong tương lai gần.
Mặc dù chỉ định cho ACV thì chúng ta tiết kiệm được khoảng 1,5 năm đấu thầu trong giai đoạn chọn nhà đầu tư.
Tuy nhiên, trong toàn bộ quá trình đầu tư thì chưa chắc chúng ta đã rút ngắn được thời gian so với lại cái việc mà nếu như đấy là chủ đầu tư tư nhân.
Vì bản thân ACV là một cái doanh nghiệp nhà nước mà doanh nghiệp cổ phần, nhưng mà nhà nước thì nắm cổ phần chi phối.
Và như vậy về nguyên tắc.
Bất kể một cái hạng mục công trình nào sau này quá trình triển khai chúng ta đều phải triển khai đấu thầu.
Trong cái nghị quyết của chúng ta yêu cầu là ra là không được vượt tổng được làm ảnh hưởng đến nợ công.
ACV dự kiến thực hiện cái dự án này là sẽ vay 2,6 28 tỷ đô la.
Thế vậy thì trong cái quá trình triển khai á, nó có vấn đề, đúng không ạ?
Hay là có gì thì có ảnh hưởng đến 95% cái phần vốn của nhà nước không?
Có làm tăng nợ công không?
Trách nhiệm của nhà nước.
Về 95% vốn để đi vay của cái công ty này như thế nào?
Tuy nhiên, theo ý kiến của một số đại biểu Quốc hội, cần giao cho Tổng công ty Hàng không Việt Nam.
Vì thực tế đã có nhiều nhà đầu tư tư nhân trong nước đã thực hiện rất tốt dự án hàng không.
Sun Group làm được sân bay Vân Đồn.
Thì tôi đặt ra câu hỏi tại sao ACV không làm được hơn Sun Group?
Bởi vì chúng ta có nguồn lực, có Quốc hội, có Chính phủ, có sự chỉ đạo, có nguồn lực.
Thế tại sao chúng ta không làm được?
Mà làm với tinh thần quyết tâm như thế tôi nghĩ là chúng ta sẽ làm được.
Tại tờ trình báo cáo nghiên cứu khả thi về dự án này.
Chính phủ muốn đề xuất Quốc hội thông qua nghị quyết giao Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam.
Đầu tư các hạng mục chính giai đoạn 1 với tổng mức đầu tư 4,8 tỷ đô la Mỹ, tương đương 111.000 tỷ đồng.
Hiện vốn nhà nước đang chiếm 95% tại Tổng công ty Hàng không Việt Nam.
Và sẽ tăng lên gần 100% thời gian tới thông qua chủ trương tăng vốn nhà nước.
Rót vào làm một số đường bay tại 21 sân bay đơn vị này đang quản lý.
Cũng trong phiên họp sáng nay, Quốc hội thảo luận về chủ trương đầu tư.
Dự án hồ chứa nước Capet, huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận.